hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Camera an ninh ghi lại hình ảnh hàng trăm người mang hung khí đập phá quán ốc hương có địa chỉ số 86-88, đường số 6, khu phố 8, phường An Lạc, quận Bình Tân.
Do anh Nguyễn Văn Quý làm chủ.
Lãnh đạo Thành ủy, Ubnd tp Hcm, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tp Hcm nhanh chóng điều tra vụ việc.
Và đây là vụ việc có tính chất manh động, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Theo kết quả điều tra, nguyên nhân là do mâu thuẫn cá nhân.
Cho nên cả nhóm đối tượng này đã đến quán ốc hương để tìm người có mâu thuẫn để đánh.
Hậu quả gây ra đã khiến một người bị thương là anh Lâm Thành Long, là khách ngồi ăn tại đây.
Được biết, anh Long không phải là người mà nhóm đối tượng tìm đánh.
Nhưng do anh này dùng điện thoại quay lại nên bị nhóm đối tượng dùng vỏ chai bia đập vào đầu.
Và hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 15 đối tượng.
Cơ quan công an xác định có khoảng 200 đối tượng đã tham gia vụ việc.
Đang khẩn trương truy xét nên chưa thể cung cấp nhân thân về các đối tượng để đảm bảo công tác điều tra.
Cơ quan chức năng kêu gọi các đối tượng liên quan ra đầu thú.
Để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Cho đến thời điểm này, các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục nỗ lực truy tìm phạm nhân Triệu Quân Sự.
Là đối tượng đang thụ án tù trung thân về các tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ và trốn khỏi nơi giam giữ.
Lực lượng trinh sát vẫn đang tổ chức tìm kiếm, đồng thời kiểm soát chặt ba tuyến mà phạm nhân có thể tẩu thoát.
Bằng đường bộ qua đèo Hải Vân, đường sắt và đường biển.
Cano và tàu tuần tra của lực lượng bộ đội biên phòng tăng cường tuần diễu dọc bờ biển từ khu vực chân đèo Hải Vân phía Nam.
Ra đến khu vực Lăng Cô, tỉnh Thừa Thiên Huế để truy tìm phạm nhân Triệu Quân Sự.
Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng đã bố trí các hải đội sử dụng xuồng cao tốc tuần tra dọc ven biển.
Những nơi nghi phạm có thể lẩn trốn, tìm đường thoát ra biển.
Cho đến chiều ngày hôm qua, cơ quan chức năng đã quyết định tạm dừng bay flycam để truy tìm phạm nhân.
Do không xác định được địa điểm nghi vấn, tầm quan sát bị che chắn bởi tán cây rừng.
Các mũi trinh sát vẫn tiếp tục thâm nhập sâu vào các địa điểm có khả năng phạm nhân ẩn nấp, tìm thức ăn và nguồn nước.
Cho đến nay, sau 4 ngày truy tìm, ngoài chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha phạm nhân vứt lại bên đường đèo Hải Vân đã được tìm thấy.
Các lực lượng công an và quân đội vẫn chưa phát hiện dấu vết nào của phạm nhân Triệu Quân Sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng kinh doanh nhà Tân Hồng Uy.
Công ty cổ phần Ô Chan miền Nam, Ngân hàng BIDV chi nhánh Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Quá trình điều tra xác định Đinh Hồng Hải, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Xây dựng Kinh doanh nhà Tân Hồng Uy.
Có hành vi sử dụng hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất bán cho 13 hộ dân làm tài sản bảo đảm cho hợp đồng tín dụng của công ty cổ phần Ô Chan miền Nam.
Vay tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam chi nhánh Nam Kỳ Khởi Nghĩa, chiếm đoạt trên 80 tỷ đồng.
Vào ngày 3 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đinh Hồng Hải về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn quyết định và lệnh tố tụng nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt triển khai thực hiện đúng quy định của Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương mở rộng điều tra vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan, xác minh tài sản để kê biên, thu hồi triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây tình trạng mất trộm cây cảnh ở nhiều vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh Bình Định diễn biến phức tạp.
Nguyên nhân không phải vì kẻ trộm tinh vi hơn mà lại.
Chính vì sự chủ quan sơ hở của người dân đã dẫn đến thực trạng này.
Sau đây là phản ánh của phóng viên ANTV tại Bình Định.
Vào sáng ngày 21 tháng 5, ông Võ Phước Thịnh, chủ vườn cây cảnh ở xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, ra thăm vườn.
Thì phát hiện bị mất trộm hai cây bonsai trị giá gần chục triệu đồng.
Vườn cây cảnh trị giá hàng trăm triệu đồng như thế này.
Hàng rào cổng ngõ quá sơ sài.
Thậm chí, việc trang bị camera quan sát để theo dõi, phòng ngừa kẻ trộm.
Cũng chưa được ông chủ tính đến. Đêm đó có mưa, sáng ngày thì không có tưới nên không phát hiện lúc đó được. Đến 14 giờ chiều ngày 21 thì bà xã mới phát hiện là mất cây.
Chỉ riêng trong tháng 4 và đầu tháng 5 vừa qua.
Vườn cây cảnh của Lâm Thanh Phong ở xã Nhơn Phong, thị xã An Nhơn.
Đã bị kẻ gian ghé thăm đến hai lần.
Tài sản bị mất trộm ước tính gần trăm triệu đồng.
Không chỉ trộm bonsai giá trị, dễ vận chuyển.
Kẻ gian còn trộm luôn cả chiếc bơm nước trong vườn.
Chính vì sự chủ quan của các chủ vườn cây cảnh.
Đã khiến những tài sản nhỏ gọn nơi đây thành món mồi ngon của các đối tượng trộm.
Hai cây mai trị giá trị là cỡ 80 triệu.
Là mình mới qua làm cái giấy đơn báo cáo bên xã.
Nói chung là cái mai là kinh tế chính của mình.
Nếu mất thì mình phải bức xúc trong công việc.
Làm ăn mà mình phải ví dụ mất.
Thí dụ nó cây nhỏ không nói gì chứ.
Mất một cái cây, một số tài sản đâu phải là nhỏ.
Tài sản đó đâu phải là có 40-50 triệu một cây.
Phần lớn các vụ mất trộm cây cảnh đều đã được lực lượng công an điều tra làm rõ.
Điều đáng nói, qua đấu tranh khai thác.
Các đối tượng trộm cắp khai nhận.
Chính vì sự lơ là chủ quan của những chủ vườn.
Đã khiến các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp một cách dễ dàng.
Em về cái trời mưa.
Em tấp vô em đục mưa.
Em tấp vô đó vừa kình rồi em thấy cái cây để.
Em bưng bó lên xe em chở về luôn.
Nhiều nhà vườn là trồng cây cảnh là có giá trị là hàng trăm triệu đồng.
Cũng như là hàng vài chục triệu đồng.
Một số người dân thì còn lơ là cảnh giác.
Trong cái việc mà bảo quản giữ cây cảnh mình.
Ngoài còn sơ hở.
Chưa bảo quản cho nó thật an toàn.
Để phòng chống hiệu quả các loại tội phạm nói chung.
Trộm cắp nói riêng.
Thì yếu tố then chốt nhất vẫn là ý thức cảnh giác của người dân.
Bên cạnh nỗ lực của lực lượng công an.
Thì bản thân mọi người cũng phải chủ động bảo vệ an toàn tài sản của mình.
Góp phần giữ gìn trật tự trị an của xã hội.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Việt Nam đã ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19.
Được cách ly ngay khi nhập cảnh.
Và không có khả năng lây nhiễm ra cộng đồng.
Như vậy là cho đến thời điểm này.
Việt Nam có 331 ca mắc COVID-19. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt.
ba mươi một ca mắc covid mười chín
Vinh, tỉnh Nghệ An. Đối tượng Vũ Tiến Tới, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại bản Khằm, xã Hồi Xuân, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Sùng A Giàng, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại bản Nà Ón, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.